Nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho đối tác nước ngoài tìm hiểu và xúc tiến giao thương với doanh nghiệp Việt Nam.
Đồng thời ghi nhận đóng góp tích cực của các doanh nghiệp xuất khẩu từ năm 2004.
Chương trình doanh nghiệp xuất khẩu uy tín do Bộ Công Thương lựa chọn.
Đến nay đã nhận được sự hưởng ứng tích cực từ các cơ quan hữu quan và cộng đồng doanh nghiệp xuất khẩu trên cả nước.
Các cơ quan tổ chức xét chọn bao gồm các bộ, ngành, hiệp hội ngành hàng, sở công thương các tỉnh, thành phố.
Đã triển khai hướng dẫn các doanh nghiệp trực thuộc lập hồ sơ đăng ký.
Và phối hợp với các cơ quan hữu quan liên quan để xác nhận, xét chọn và gửi kết quả về Bộ Công Thương.
theo quy định tại quy chế xét chọn doanh nghiệp xuất khẩu uy tín.
Danh sách sơ tuyển được các cơ quan tổ chức xét chọn dựa trên các cơ sở và các tiêu chí quy định.
Về mức kim ngạch xuất khẩu tối thiểu, về uy tín trong kinh doanh đối với bạn hàng nước ngoài.
Về việc chấp hành nghĩa vụ đối với nhà nước trong lĩnh vực hải quan, lĩnh vực thuế, lĩnh vực môi trường của các doanh nghiệp.
Đến thời điểm công bố, Cục xuất nhập khẩu đã nhận được 55 công văn của các đơn vị đề nghị xét chọn trên cả nước.
Đề xuất cho 270 doanh nghiệp thuộc 25 ngành hàng.
Sau khi đối chiếu với các tiêu chí quy định, có 232 doanh nghiệp đạt tiêu chí quy định.
Dự kiến, Bộ Công Thương sẽ công bố chính thức danh sách doanh nghiệp xuất khẩu uy tín năm 2019 vào ngày 20 tháng 8 năm 2020.